Một vụ nghi tự sát khiến hai người chết, một người nguy kịch vừa xảy ra tại một tiệm cầm đồ có địa chỉ tại xã Tân Vĩnh Hiệp, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đến 20 h 30 phút tối ngày hôm qua 24 tháng 4, Công an tỉnh Bình Dương vẫn đang phong tỏa bảo vệ hiện trường điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường, chiều tối không thấy tiệm cầm đồ mở cửa như thường ngày.
Sau đó mọi người đã thông báo cho người thân của chủ tiệm cầm đồ tới kiểm tra.
Sau khi gọi cửa không được, mọi người phá cửa vào trong thì phát hiện hai vợ chồng quê ở Thanh Hóa cùng con gái 4 tuổi nằm bất động, trên miệng sùi nhiều bọt trắng.
Người vợ cùng con gái đã tử vong trong phòng ngủ, riêng người chồng được cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng nguy kịch đến tính mạng.
Nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.